Truyền hình Nhân dân đã có phản ánh về việc chính quyền thôn Phú Kê 2, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã cấp phát gạo cứu trợ bão số 12 sai quy định.
Liên quan đến vụ việc này, Ubnd tỉnh Phú Yên đã có văn bản chỉ đạo các ngành liên quan và huyện Đông Hòa nhanh chóng kiểm tra xử lý.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên giao Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa tổ chức kiểm tra, làm rõ và có hướng xử lý giải quyết sự việc báo chí nêu.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội khẩn trương tham mưu chỉ đạo chấn chỉnh việc cấp phát gạo cứu trợ theo đúng quy định, tránh để xảy ra những sự việc đáng tiếc trên.
Trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 27 tháng 12 năm 2015.
Trước đó, truyền hình Nhân dân có bài phản ánh về việc thôn Phú Khê 2, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa cấp phát dàn trải hơn 1,5 tấn gạo cứu trợ của chính phủ.
cho một trăm tám mươi một hộ dân bình quân mỗi nhân khẩu mười kg thay vì chỉ có bốn mươi bốn hộ với một trăm hai mươi một
Hộ dân, bình quân mỗi nhân khẩu 10 kg, thay vì chỉ có 44 hộ với 121.
Nhân khẩu được nhận theo danh sách được duyệt, mỗi nhân khẩu 15 kg một tháng theo Nghị định 136 của Chính phủ, gây bất bình trong nhân dân.